Hiện nay nhiều địa phương đã cho phép trẻ mầm non quay trở lại trường. Riêng trẻ em thủ đô Hà Nội sáng nay mới được đón không khí bỡ ngỡ của ngày tựu trường. Vào sáng 13 tháng 4, gần 600.000 học sinh mầm non của Hà Nội được đi học trở lại sau gần một năm nghỉ chống dịch COVID-19. Tuy nhiên, trong không khí háo hức vui tươi chung của các bạn thì nhiều bé cảm thấy khá bỡ ngỡ và òa khóc nức nở khi rời xa vòng tay của cha mẹ. Theo ghi nhận sáng 13 tháng 4, nhiều phụ huynh đã đưa trẻ đến trường từ sớm. Tại trường mầm non Phú Đông, Ba Vì, từ 6 giờ 30 sáng, các cô đã có mặt tại trường để mở cửa thông thoáng phòng học.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các con được tổ chức tham gia ôn tập các hoạt động học và chơi.
Các con được đến lớp bạn nào cũng rất vui, rất phấn khởi, hào hứng khi được cùng chơi, cùng học với bạn và cô.
Hòa chung không khí vui vẻ, trường mầm non Quảng An Tây Hồ, trường mầm non Nam Trung Yên Cầu Giấy.
Trường mầm non Sao Ánh Dương Hoàng Mai, âm nhạc vang lên khắp khuôn viên trường.
Nhiều nhân vật mascot ngộ nghĩnh đáng yêu đứng trước cổng trường đón học sinh.
Những giỏ kẹo biển chào mừng được chuẩn bị sẵn sàng để tặng các em.
Rất nhiều học sinh hào hức chụp ảnh kỷ niệm cùng các nhân vật hoạt hình.
Tuy nhiên, sau gần một năm nghỉ học, trẻ mầm non tại Hà Nội mới được đến trường học trực tiếp.
Không ít em bỡ ngỡ, òa khóc nức nở khi rời xa vòng tay cha mẹ.
Khiến các cô tận dụng hết khả năng dỗ dành, làm quen để các con an tâm vào lớp.
Việc thời gian dài không đi học khiến trẻ mầm non thích nghi với môi trường sinh hoạt tại nhà.
Dù ít áp lực học tập hơn các cấp học trên, nhưng độ tuổi mới làm quen với mọi thứ.
Việc xa bố mẹ không tránh khỏi lo sợ.
Đó là biểu hiện tâm lý vô cùng bình thường ở các bé, đặc biệt các bé lần đầu trải nghiệm cảm giác đi lớp.
Để con nhanh chóng yêu thích việc đi học, cha mẹ hãy trò chuyện hỏi han, động viên tinh thần.
Khích lệ con sau mỗi ngày con đến lớp để con thoải mái tâm lý đến trường vào những ngày tiếp theo, thưa quý vị.